Thưa quý vị, sáng nay tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà, Chủ tịch Ủy ban Chỉ đạo Quốc gia về thực hiện chiến lược phát triển bền vững kinh tế biển Việt Nam đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Chủ trì phiên họp lần thứ nhất của Ban chỉ đạo, nghe báo cáo về tình hình, kết quả 5 năm thực hiện chiến lược.
Báo cáo của Ủy ban Chỉ đạo Quốc gia về thực hiện chiến lược phát triển bền vững kinh tế biển Việt Nam đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Giai đoạn từ năm 2018 đến năm 2022, tỷ trọng GRDP của 28 tỉnh thành phố ven biển đóng góp vào tổng GRDP toàn quốc đều đạt mốc trên 50%.
Duy chỉ có năm 2019 đạt 49,83%.
Du lịch biển có sự phát triển nhanh chóng, kinh tế hàng hải đã đạt được nhiều thành tựu, năng lực vận tải ngày càng được nâng cao.
Tổng kim ngạch xuất nhập khẩu thủy sản tăng từ 8,8 tỷ usd năm 2018 lên hơn 10,9 tỷ usd vào năm 2021.
Đã xuất khẩu sang 160 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Cả nước có 19 khu kinh tế ven biển nằm trong quy hoạch, trong đó 18 khu kinh tế đã được thành lập và có 553 dự án đầu tư nước ngoài.
Năng lượng tái tạo và các ngành kinh tế biển mới cũng đã được đẩy mạnh. Năm
Năm 2022, năng lượng tái tạo đạt sản lượng khoảng 130 tỷ kwh, chiếm tỷ trọng gần 48% sản lượng điện phát của hệ thống điện Việt Nam.
Tuy nhiên vẫn còn một số chỉ tiêu về xã hội, nguồn lực, khoa học công nghệ, giáo dục y tế chưa đạt mục tiêu đề ra tại nghị quyết số 36 của Trung ương về chiến lược phát triển bền vững kinh tế biển.
Để đạt được những chỉ tiêu quan trọng theo nghị quyết số 36 của Trung ương, Ủy ban Chỉ đạo Quốc gia nhận định có hai vấn đề lớn cần tập trung là xây dựng cơ chế chính sách, bố trí nguồn lực đủ mạnh.
Đồng thời hình thành những mô hình động lực mới cho kinh tế biển với những cơ chế chính sách đặc thù.
Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà cũng đề nghị các địa phương chủ động kiến nghị, đề xuất cơ chế chính sách để triển khai các dự án, công trình, kế hoạch phát triển kinh tế biển trên địa bàn.